Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá thành công một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Sông Bá Xuân, trú tại huyện Quế Phong.
Được biết, Xuân là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Xuân bị bắt quả tang khi nhận và chuyển ma túy vào nội địa.
Tại địa phận xã Tri Lễ cùng tang vật là một bánh heroin.
Có trọng lượng gần ba trăm năm.